Và trong sáng ngày hôm nay, tin từ Sở Y tế Hà Nội cho hay từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 8.
Thành phố sẽ tiếp tục triển khai đợt 2 lấy mẫu xét nghiệm cho khu vực nguy cơ cao.
Và 13 nhóm người nguy cơ cao với số lượng 1 triệu mẫu xét nghiệm bằng kỹ thuật RT-PCR.
Ba nhóm người nguy cơ cao được lấy mẫu xét nghiệm virus SARS-CoV-2 là người giao hàng.
Người bán hàng tại các chợ truyền thống, chợ cóc, nhân viên bán hàng tại siêu thị.
Trung tâm thương mại, người bán hàng tạp hóa tại nhà, nhân viên bán xăng.
Lái xe khu công nghiệp đường dài, bảo vệ tại trung cư, khu công nghiệp, nhà máy.
Xí nghiệp, cơ quan đoàn thể, công nhân xây dựng đang mắc kẹt tại Hà Nội.
Nhân viên bán thuốc tại các quầy thuốc, người làm tại các kho hàng bán lẻ.
Người trực chốt kiểm dịch, lực lượng hỗ trợ chống dịch, nhân viên công ty.
Môi trường đô thị trực tiếp thu gom rác là lái xe hay lao công.
Sở Y tế Hà Nội cho biết trong đợt 2 này, thành phố tiếp tục lấy mẫu xét nghiệm diện rộng.
Để bóc tách f tại các khu vực vùng đỏ, khu vực nguy cơ, khu vực trọng điểm và những ổ dịch.